Lực Việt Nam giao và giảm 0,16% so với kết quả thực hiện năm 2019. Hệ thống lưới điện Việt Nam cũng như tất cả các nước trên thế giới đều phải sống chung với bụi bẩn từ môi trường.
Khi bề mặt bẩn kéo dài sẽ làm tổn thất điện năng.
Nếu độ bẩn tích tụ nhiều, kết hợp độ ẩm cao hoặc sương mù có thể dẫn đến phóng điện dọc theo bề mặt chuỗi cách điện, gây ra sự cố làm gián đoạn cấp điện.
Để bảo đảm an toàn cho hệ thống, định kỳ sau một thời gian vận hành, các đơn vị điện lực phải tiến hành cắt điện, đồng thời huy động một lực lượng lớn nhân lực làm vệ sinh lưới điện.
Việc cắt điện khi tiến hành vệ sinh lưới điện đã gây nhiều thiệt hại cho hệ thống như phá vỡ phương thức vận hành hợp lý, tăng tổn thất điện năng, gây gián đoạn cung cấp điện cho khách hàng.
Đặc biệt, việc công nhân phải lau chùi từng bát sứ trên độ cao từ 15 đến 40 mét, có vị trí cao hơn 50 mét, tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn lao động.
Trước thực trạng đó, vấn đề đặt ra là làm thế nào để giảm số lần cắt điện khi tiến hành vệ sinh sứ mà vẫn bảo đảm an toàn cho công nhân làm vệ sinh.
Công nghệ vệ sinh sứ cách điện Hotline sử dụng giải pháp phun nước áp lực cao vào trụ điện, đường dây, bát sứ, trong khi đường dây vẫn mang tải, đã được nghiên cứu và đưa vào thực tiễn. Chúng tôi rửa bằng công nghệ mới là rửa bằng nước áp lực cao, không phải cắt điện đường dây. Thì trong cái thời tiết nắng nóng như này, theo Tổng công ty truyền.

với hai mươi hai chín trăm mười ba km đường dây và một trăm hai mươi sáu trạng biến áp ứng dụng khoa công nghệ là nền tảng để phát triển bền vững cho hệ thống chuyển tải điện nói riêng và ngành điện việt nam nói chung
trước thực trạng đó vấn đề đặt ra là làm thế nào để giảm số lần cắt điện đường dây vẫn mang tải đã được nghiên cứu và đưa vào thực tiễn